Liên Sở Y tế Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban hành hướng dẫn phương án phòng chống dịch COVID-19 khi có trường hợp mắc COVID-19, F0, nghi mắc F1, F2.
Theo hướng dẫn này, khi phát hiện F tại trường học, cần kích hoạt ngay các phương án phòng chống dịch của nhà trường và báo cáo ngay cho ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
F sau khi nhận thông báo kết quả dương tính sẽ được yêu cầu không tự ý di chuyển, không tiếp xúc gần dưới 1 mét với người xung quanh, đeo khẩu trang y tế và chờ được hướng dẫn xử trí.
F cũng sẽ được hướng dẫn di chuyển theo lối đi đã được phân luồng đến phòng cách ly tạm thời, hạn chế di chuyển bằng thang máy hoặc bố trí thang máy riêng và khử khuẩn theo quy định ngay sau khi sử dụng.
Theo hướng dẫn mới ban hành này, khi phát hiện F trong trường học, cần phong tỏa tạm thời toàn bộ trường lớp nào ở yên lớp đó.
Thông báo cho toàn thể cán bộ.
Giáo viên, nhân viên, học sinh đang có mặt tại nhà trường thông tin chính xác, không để xảy ra hoang mang, lo lắng, yêu cầu nghiêm túc khai báo y tế, thực hiện 5K.
Liên sở lưu ý việc phong tỏa tạm thời khu vực có liên quan đến F tùy thuộc mức độ di chuyển của F là học sinh, cán bộ, giáo viên dạy tại một lớp hay nhiều lớp.
Diện phong tỏa có thể toàn bộ trường học hoặc từng tầng, từng khu vực học, làm việc, phòng học có liên quan đến F theo chỉ định về dịch tễ.
Phối hợp cơ quan y tế địa phương tiếp tục điều tra, truy vết.
Lấy mẫu, cách ly, rút gọn phạm vi phong tỏa phù hợp với các trường hợp bệnh cụ thể.
Tất cả học sinh, giáo viên trong cùng lớp học có f được coi là F1, cách ly ngay tại lớp đó.
Học sinh, giáo viên ở lớp khác là F1 thì tách ngay ra một khu vực riêng để tổ chức cách ly theo quy định.
Phối hợp lấy mẫu xét nghiệm F1 theo chỉ định của y tế địa phương, tổ chức cách ly F1 theo quy định.
Tùy tình hình dịch tễ, có thể tổ chức ngay việc lấy mẫu test nhanh cho tất cả học sinh, giáo viên, người lao động đang ở trường.
Hoặc lấy theo khu vực, hoặc dãy lớp học hoặc theo tầng lớp học.
Trong đó, người có triệu chứng nghi mắc và F1 thì lấy mẫu xét nghiệm đơn, người khác thì nên lấy mẫu xét nghiệm gộp 5 đến mười.
Với F1 trong cộng đồng, cần lập danh sách cán bộ, giáo viên, học sinh tiếp xúc gần và trường hợp liên quan đang ở cộng đồng theo yêu cầu của y tế địa phương.
Tiếp tục phối hợp, rà soát ngay để phát hiện những học sinh, giáo viên, người lao động đang có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh trong trường học và đang ở trong cộng đồng.
Tổ chức ngay việc cách ly tạm thời tại trường học ca bệnh nghi ngờ và tổ chức lấy mẫu đơn tại một khu vực riêng.
Trong hướng dẫn này, liên sở yêu cầu trong khi chờ kết quả xét nghiệm, học sinh, giáo viên, người lao động đang có mặt tại trường ở nguyên tại chỗ.
Trong lúc phong tỏa tạm thời, nguy cơ xảy ra lây nhiễm là rất cao, do vậy cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống lây nhiễm.
Tùy theo đánh giá nguy cơ và hướng dẫn của y tế địa phương, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín địa phương quyết định việc hoạt động trở lại của trường học.
Theo công bố cấp độ dịch mới nhất cập nhật tới ngày 3 tháng 12, Hà Nội có 7 quận, huyện, thị xã ở cấp độ 1, nguy cơ thấp tương ứng với màu xanh và 23 quận, huyện ở cấp độ 2.
Về cấp xã phường có 523 địa phương ở cấp độ 1.
Xã phường ở cấp độ hai.
Ba phường ở cấp độ 3 bao gồm phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, phường Khâm Thiên ở quận Đống Đa và phường Trung Phụng, quận Đống Đa.
Không có xã phường nào ở cấp độ bốn.
Được biết, từ ngày 11 tháng 10 đến nay, Hà Nội phát hiện 8.672 ca mới.
Đống Đa, Nam Từ Liêm, Ba Đình là ba quận ghi nhận số mắc cao nhất thành phố với hơn 600 đến 800 ca mắc mới trong gần 2 tháng qua.
Đây là ngày thứ bảy liên tiếp Hà Nội lập đỉnh về số ca mắc mới.
Ngày bốn tháng 12, thủ đô có.
628 ca covid mười chín với 190 ca cộng đồng.
Trước báo cáo của nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương về việc phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày.
Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương nhấn mạnh sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới do biến chủng Omicron gây ra.
Ông Kasai cũng đề cập đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron có thể dễ lây nhiễm hơn các biến chủng khác.
Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ.
Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus và giúp câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh, rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc.
Và chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch trong tương lai.
Và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước.
Và được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca nhiễm biến chủng mới.
Trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được để tránh lằn ranh đỏ.
Hoặc tình trạng số ca COVID-19 nguy kịch vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện cũng như các phòng điều trị tích cực ICU.
Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản làn ranh đỏ và tiếp tục mở cửa xã hội cũng như nền kinh tế.
Bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn, duy trì sự kết hợp của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội.
Đồng thời đảm bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần chúng.
Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Theo ông, các biện pháp này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài.
Ngay cả khi có những đợt bùng phát mới trong tương lai.
Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không có nghĩa là từ bỏ việc kiểm soát COVID-19.
Thay vào đó, chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công cụ và hành động dựa trên rủi ro.
Trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại.
Ở nhiều quốc gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và sức ép đặt lên các bệnh viện.
Cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.
Hút thuốc lá và uống rượu có thể làm giảm khả năng.
Miễn dịch sau khi tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Kết luận này được các nhà khoa học Nhật Bản đưa ra sau khi tiến hành nghiên cứu.
Mối liên hệ giữa việc hút thuốc, uống rượu và lượng kháng thể ở những người đã tiêm vaccine.
Theo đó, các nhà khoa học đã nghiên cứu nhằm xác định mối liên hệ giữa việc hút thuốc.
Và uống rượu với lượng kháng thể IgG, Immunoglobulin G.
Chống lại các protein đột biến của virus SARS cov hai.
Ở những người đã tiêm hai mũi vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Trong nghiên cứu thực hiện từ năm 2020, các nhà khoa học đã tiến hành một loạt phân tích.
Huyết thanh đối với 5.718 nhân viên tại 6 trung tâm nghiên cứu y tế quốc gia của Nhật Bản.
Trong đó có 5.013 người đã tiêm hai mũi vaccine của Pfizer BioNTech.
Những người đã tham gia được chia thành 5 nhóm.
Nhóm gồm những người không bao giờ hút thuốc, nhóm đã từng hút thuốc.
Nhóm chỉ sử dụng những loại thuốc lá không đốt bằng nhiệt HNB.
Nhóm chỉ hút thuốc lá thông thường và nhóm hút cả hai loại trên.
Bên cạnh đó, nghiên cứu cũng đánh giá mức tiêu thụ rượu trung bình mỗi ngày.
Và chia các tình nguyện viên thành 5 nhóm.
Gồm nhóm không uống rượu, nhóm không thường xuyên uống rượu từ 1 đến 3 ngày trên tháng.
Nhóm uống một cốc masu trên ngày, cốc uống rượu sake của Nhật Bản, tương đương 180 ml.
Nhóm uống 1 đến 1,9 cốc Masil trên ngày và nhóm uống 2 cốc Masil trên ngày.
Độ tuổi trung bình của những người tham gia nghiên cứu là 41 tuổi.
Trong đó có 72% là phụ nữ. Thời điểm thu thập mẫu máu, cách mũi tiêm vaccine thứ hai trung bình 64 ngày.
Kết quả cho thấy những người có thói quen uống rượu hàng tuần.
Có lượng kháng thể IgG thấp hơn đáng kể so với những người không uống rượu.
Ngoài ra, lượng kháng thể liên tục giảm khi mức tiêu thụ rượu tăng.
Ở nhóm người hút thuốc lá thông thường, nhóm chuyên hút các loại thuốc lá HNB.
Và nhóm hút cả hai loại thuốc đều có lượng kháng thể trung bình thấp hơn đáng kể.
So với những người chưa từng hút thuốc.
Những người hút 11 điếu thuốc lá trở lên mỗi ngày.
Có mức giảm mạnh lượng kháng thể IgG so với những người hút dưới 11 điếu mỗi ngày.
Nghiên cứu đưa ra kết luận rằng so với những người chưa từng hút thuốc.
Những người hút thuốc lá và những người sử dụng các sản phẩm thuốc lá HNB.
Có hàm lượng kháng thể IgG chống lại protein đột biến của SARS-CoV-2 thấp hơn sau khi tiêm chủng.
Trong khi đó, hàm lượng kháng thể có xu hướng giảm rõ rệt khi mức độ sử dụng rượu tăng lên.
Thậm chí đối với cả những trường hợp sử dụng rượu ở mức độ vừa phải.